Thưa quý vị, thời gian gần đây, sự xuất hiện của biến thể mới có nguồn gốc từ Nam Phi Omicron.
Đã khiến cho nhiều nước phải bắt tay vào nghiên cứu ngay lập tức và có những phản ứng sớm.
Mới đây, lãnh đạo Viện Truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi Adrian Puren đã không loại trừ khả năng.
Biến chủng Omicron vượt qua Delta để thống trị ca bệnh toàn cầu.
Nhưng cần phải mất vài tuần để khẳng định.
Ông Adrian Perrin, quyền giám đốc điều hành Viện Truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi NICD nói.
Câu hỏi thường trực là biến chủng nào sẽ qua mặt Delta?
Có thể biến chủng Omicron này sẽ làm được điều đó, ít nhất về khả năng lây truyền.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh còn quá sớm để kết luận về khả năng này của biến chủng Omicron.
Ông Piran cũng cho biết trong 4 tuần tới, giới khoa học cần xác định Omicron có thể né tránh.
Khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không, hay biến chủng này có dẫn đến các triệu chứng.
Nặng hơn so với các biến chủng khác trước đó.
Việc phát hiện Omicron khiến các quốc gia áp đặt lệnh hạn.
Chế di chuyển từ Nam châu Phi, do đó lo ngại biến chủng này có thể lây lan nhanh chóng.
Ngay cả ở những người đã tiêm phòng.
Theo các bác sĩ tại Nam Phi quan sát trên một số bệnh nhân, Omicron gây ra triệu chứng nhẹ.
Bao gồm ho khang, sốt, đổ mồ hôi vào ban đêm.
Tuy nhiên, họ vẫn chưa thể đưa ra kết luận chắc chắn.
Nếu Omicron được chứng minh là có khả năng lây truyền cao hơn cả Delta.
Điều này có thể dẫn đến sự gia tăng đột biến số ca mắc, gây áp lực lên hệ thống bệnh viện.
Nam Phi được ca ngợi.
Vì đã nhanh chóng cảnh báo cộng đồng khoa học toàn cầu và Tổ chức Y tế Thế giới WHO về chủng Omicron.
Reuters nhận định đây là động thái dũng cảm trước những thiệt hại trong lĩnh vực du lịch.
Mà quốc gia này phải gánh chịu do lệnh hạn chế di chuyển đến từ nhiều quốc gia.